Đêm qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đã có cuộc gặp tại thủ đô Paris.
Để thảo luận về tình hình Ukraine. Bên cạnh đó, giới chức hai nước cũng đề cập đến vấn đề hạt nhân của Iran.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tới Paris vào tối muộn ngày 8 tháng 3 sau những chặng dừng chân tại 7 quốc gia châu Âu khác.
Trong đó có chuyến đi đến Ukraine để gặp người đồng cấp nước chủ nhà Dmytro Kuleba.
Nhằm mục đích là thống nhất và gia tăng các biện pháp đối phó đối với Nga.
Đồng thời đảm bảo với các đồng minh về sự hỗ trợ của Washington.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, hai bên đã nhất trí duy trì sức ép đối với Nga.
Nhằm nhanh chóng chấm dứt chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tổng thống Pháp và Ngoại trưởng Mỹ cũng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong vấn đề Iran.
Và nỗ lực đạt được một thỏa thuận ở Viên của Áo để đảm bảo Washington và Tehran.
Cùng trở lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận hạt nhân đã ký kết vào năm hai nghìn.